Thế, cánh xả hãm trên cột điện bị xô lệch, cong vênh nghiêm trọng.
Sự cố đã khiến toàn bộ đảo Cát Bà bị mất điện lưới hoàn toàn.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, Điện lực Hải Phòng đã huy động tối đa lực lượng kỹ thuật.
Để khắc phục sự cố, nhanh chóng cấp điện trở lại.
Các lực lượng chức năng như chính quyền huyện Cát Hải, công an, biên phòng và cảng vụ hàng hải Hải Phòng.
Đã thường trực bảo đảm an toàn cho hoạt động giao thông đường biển qua khu vực bị sự cố.
Và truy tìm phương tiện gây ra sự cố đáng tiếc nói trên.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, cơ quan chức năng vẫn chưa tìm ra được phương tiện vận tải thủy.
Được cho là gây ra sự cố do va chạm với đường dây 35 kV qua biển.
Ngày càng gia tăng. Để giảm thiểu tình trạng này cũng như đáp ứng nhu cầu tập bơi, tắm mát của trẻ em.
Trong môi trường trong lành, người dân trong xã Dương Liễu, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Đã có một cách làm sáng tạo, đó là tất cả người dân đóng góp tiền.
Vật chất để cải tạo ao làng thành một bể bơi hữu ích.
Ao làng Thiên, 19 giờ mỗi ngày vẫn đông kín người dân, từ trẻ đến già bơi lội thoải mái, an toàn và miễn phí.
Nhìn những hình ảnh như thế này, ít ai biết nơi đây đã từng là điểm nóng trên địa bàn về ô nhiễm ao hồ.
Bơi thì cũng an toàn anh ạ, là có đầy đủ các phao cứu kéo rồi cũng có những đội cứu kéo anh ạ.
Tôi cho con nhà tôi ra đây bơi là tôi yên tâm, nước sạch trong mà lại không mất tiền.
Nhờ có ao làng trở thành bể bơi miễn phí mà giờ đây nhiều trẻ em trong xã Dương Liễu đã biết bơi.
Và phong trào bơi lội phát triển hơn một năm qua.
Tất cả những ngày nắng nóng là các cháu đến rất đủ. Và cái quý nhất của cái phong trào bơi là.
Toàn bộ học sinh tiểu học của Dương Liễu đã được phổ cập chương trình bơi.
Trong chương trình giáo dục.
Là người khởi xướng ý tưởng cải tạo ao làng thành bể bơi cho người dân, ông Nguyễn Phi Hậu cho biết.
Để bảo đảm được vệ sinh suốt mùa hè nóng bức cho khu vực này, ông đã tự bỏ tiền cũng như huy động nguồn kinh phí từ người dân trong làng.
Để đảm bảo vệ sinh ao thì trước tiên chúng tôi có kế hoạch là ngăn nước thải ở xung quanh khu vực dân cư.
Mà có thể trước kia là chảy ao, bây giờ không cho chảy xuống ao nữa.
Cũng như thể là chúng tôi thay nước ao và dọn vệ sinh đáy ao.
Xử lý bằng vôi bột và bơm nước mới vào.
Sau khi đủ mực nước rồi thì chúng tôi thả bèo, ngăn bèo hoặc một số cây sinh vật 1/3 hoặc gần một nửa ao.
Để cho mục đích những cây đó hút nước đục và cũng như là phân cử người dọn vệ sinh thường xuyên.
Để mô hình này được tiếp tục duy trì lâu dài thì còn cần rất nhiều nỗ lực của người dân cũng như chính quyền sở tại.
Người dân khu vực ngoại thành hy vọng sẽ có thêm nhiều sự chung tay góp sức hơn nữa.
Để nhiều bể bơi như thế này.
Đi vào hoạt động, góp phần cải thiện tình trạng đuối nước ở trẻ em.
Trong phần tiếp theo của chương trình, đảo Guam Mỹ không coi tuyên bố của Triều Tiên là mối đe dọa.
Nhật Bản kỷ niệm 72 năm thảm họa bom nguyên tử tại Nagasaki.
Hôm nay, các quan chức an ninh và quốc phòng trên đảo Guam, Mỹ cho rằng.
Tuyên bố của Triều Tiên về một kế hoạch tấn công hòn đảo này không phải là một mối đe dọa.
Và lực lượng phòng vệ của Mỹ sẵn sàng để bảo vệ người dân tại đây.
Người đứng đầu đảo Guam, ông Eddie Calvo nêu rõ, chính quyền vùng lãnh thổ này không coi tuyên bố của Triều Tiên.
Về việc nghiên cứu kế hoạch tấn công Guam bằng tên lửa là một mối đe dọa.
Và hòn đảo này sẵn sàng đối phó với mọi tình huống có thể xảy ra.
Ông Calvo cho biết đã liên lạc với Nhà Trắng và được thông báo từ các cơ quan quốc phòng và an ninh nội địa rằng.
Không có sự thay đổi nào về mức báo động đe dọa an ninh.
Dự kiến người đứng đầu chính quyền Guam sẽ có cuộc gặp với giới chỉ huy quân đội tại Guam.
Để thảo luận về tình trạng sẵn sàng ứng phó an ninh của Guam.
Trong khi đó, Cố vấn an ninh nội địa Guam, ông George Charfauros cho biết các quan chức tại đây tin tưởng rằng.
Bộ Quốc phòng Mỹ đang giám sát rất chặt chẽ tình hình và duy trì trạng thái sẵn sàng ứng phó.
Ông cho biết các hệ thống phòng thủ đã được triển khai tại Guam và các đảo lân cận trên Thái Bình Dương.
Trong bối cảnh căng thẳng leo thang do vụ phóng tên lửa gần đây của Bình Nhưỡng và lời đe dọa tấn công đảo Guam.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in hôm nay kêu gọi một cuộc cải cách toàn diện lực lượng vũ trang.
Do nhu cầu cấp bách về tăng cường khả năng phòng thủ.
Trao đổi với các lãnh đạo của quân đội Hàn Quốc, Tổng thống Hàn Quốc khẳng định Hàn Quốc cần một cuộc cải cách.
Quốc phòng toàn diện và sâu rộng thay vì thực hiện một số cải tiến hoặc sửa đổi.
Ông Moon Jae-in cho rằng Hàn Quốc hiện phải đối mặt với nhiệm vụ cấp bách là bảo đảm khả năng phòng thủ.
Chống lại các cuộc khiêu khích bằng hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên.
Cũng trong ngày hôm nay, Bộ Thống nhất Hàn Quốc cho biết Seoul đang theo dõi sát sao mọi dấu hiệu khiêu khích từ Triều Tiên.
Trước đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump phát biểu rằng Triều Tiên sẽ hứng chịu hỏa lực và giận dữ nếu tiếp tục đe dọa Mỹ.
Hôm nay, chính quyền thành phố Nagasaki của Nhật Bản đã tổ chức lễ tưởng niệm 72 năm ngày Mỹ ném bom nguyên tử xuống thành phố này.
Buổi lễ có sự tham dự của các nhà lãnh đạo Nhật Bản, đại diện Liên minh châu Âu EU và gần 60 nước khác.
Đúng 11 giờ 2 phút giờ địa phương, những tiếng chuông hòa bình ngân lên tại thành phố Nagasaki của Nhật Bản.
Mở đầu cho buổi lễ tưởng niệm 72 năm ngày Mỹ ném quả bom nguyên tử thứ hai xuống Nhật Bản trong chiến tranh thế giới thứ hai.
Phát biểu sau khi đặt vòng hoa lên đài tưởng niệm các nạn nhân trong vụ ném bom nguyên tử.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe một lần nữa nhấn mạnh mục tiêu một thế giới không có vũ khí hạt nhân.
Chỉ có thể đạt được khi có sự tham gia của cả các quốc gia sở hữu và không sở hữu vũ khí hạt nhân.
Ông cũng khẳng định Nhật Bản duy trì nguyên tắc 3 không, gồm không sản xuất, không sở hữu và không cho phép có vũ khí hạt nhân trên lãnh thổ.
Thổ Nhĩ Kỳ mới đây bắt đầu xây dựng một bức tường an ninh dọc biên giới với Iran.
Tương tự hàng rào vừa hoàn thiện hồi tháng 6 vừa qua với Syri.
Theo giới chức Thổ Nhĩ Kỳ, đây là một dự án nhằm tăng cường an ninh của nước này trước những kẻ buôn lậu.
Và ngăn chặn sự xâm nhập của các chiến binh người quốc.
Trong bản kế hoạch được công bố hồi tháng 5 vừa qua, chính quyền Thổ Nhĩ Kỳ cho biết bức tường an ninh này dự kiến dài 144 km.
trên đường biên giới dài 500 km giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Iran.
Thổ Nhĩ Kỳ khẳng định công trình này nhằm tăng cường an ninh, ngăn chặn những kẻ buôn lậu và các chiến binh của Đảng Công nhân Người Quốc.
Xâm nhập từ một trại của Iran.
Một nguồn tin từ Bộ Ngoại giao Iran yêu cầu Thổ Nhĩ Kỳ.
Phải luôn thông báo cho Iran biết về bất kỳ công trình xây dựng nào dọc biên giới hai nước.